Chất thải rắn sinh hoạt trên địa bàn tp Hcm được xử lý bằng công nghệ đốt rác phát điện hoặc tái chế.
Đây là mục tiêu đến năm 2025 nhằm tăng cường hiệu quả cho công tác xử lý rác và kéo giảm ô nhiễm môi trường.
Theo đồ án quy hoạch xử lý chất thải rắn tp Hcm đến năm 2025, 80% chất thải rắn sinh hoạt trên địa bàn thành phố.
Sẽ được xử lý bằng công nghệ đốt rác phát điện hoặc tái chế, giảm dần và tiến tới không còn chôn lấp.
Hiện bình quân mỗi ngày tp hcm thải ra khoảng 9 tấn rác thải các loại.
Việc xử lý rác chủ yếu bằng chôn lấp trên 75%, khiến nhiều thời điểm rác tồn đọng, quá tải, gây ô nhiễm môi trường.
Thành phố cũng đang nghiên cứu quy hoạch trạm trung chuyển chất thải rắn trong các khu công nghiệp, khu chế xuất.
Tiến tới xóa bỏ các trạm trung chuyển nằm trong khu dân cư đông, giảm số lượng, tăng diện tích và công suất của các trạm trung chuyển.
Giảm điểm hẹn thu gom chất thải rắn sinh hoạt trên đường phố.